Từ ngày 10 tháng 3, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm sẽ triển khai ghi hình để xử phạt vi phạm hành chính.
Thông qua hệ thống camera giám sát giao thông cố định trên 14 tuyến đường khu vực trung tâm thành phố.
Và khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Việc ghi hình xử phạt được thực hiện tại 14 tuyến đường gồm Lê Duẩn, Hai Bà Trưng, Lý Tự Trọng, Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Điện Biên Phủ, Nguyễn Thái Học, Nguyễn Thị Minh Khai, Pasteur, Nguyễn Thị Nghĩa, Lê Lợi, Đinh Tiên Hoàng.
Tôn Đức Thắng, quận 1, Trường Sơn, Tân Bình, Điện Biên Phủ, Bình Thạnh.
Trường hợp có sự thay đổi, bổ sung về danh mục các tuyến đường tổ chức ghi hình bằng camera giám sát.
Giao thông cố định, Sở Giao thông Vận tải sẽ thông báo chính thức bằng văn bản vào tối thiểu 7 ngày trước khi tổ chức ghi hình.